7 ngày cuối tháng 9 vừa qua. Đây có thể được xem là dấu hiệu cho thấy cuộc sống đang dần trở lại bình thường ở đất nước này. Bộ Y tế Campuchia ngày 7 tháng 10 ra thông cáo xác nhận có thêm 224 ca mắc mới COVID trong vòng 24 giờ qua.
Trong đó có 5 người nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc tại Campuchia kể từ đầu dịch lên đến 114.148 trường hợp.
Bộ Y tế Campuchia cũng xác nhận có thêm 10 ca tử vong vì COVID-19, nâng tổng số người thiệt mạng vì đại dịch này lên 2.441 ca.
Bộ Y tế Lào thông báo, trong ngày qua, nước này ghi nhận 414 ca mắc mới.
Trong đó có 404 trường hợp cộng đồng, còn lại là người nhập cảnh được cách ly ngay.
Bộ Y tế Lào cho biết số ca lây nhiễm cộng đồng trong một ngày tại thủ đô Viêng Chăn có xu hướng giảm và chỉ ghi nhận.

Trong khi tỉnh Luông Pha Băng lại ghi nhận số người nhiễm tăng cao với 143 trường hợp.
Điều này cho thấy tình hình dịch bệnh tại nước này vẫn diễn biến phức tạp.
Như vậy, đến nay, tổng số ca nhiễm COVID-19 tại Lào đã lên tới 26.462 trường hợp, trong đó có 23 bệnh nhân không qua khỏi.
Nhằm đưa đất nước chuyển sang trạng thái bình thường mới, Lào bắt đầu cho phép các nhà máy đáp ứng đủ tiêu chuẩn phòng dịch COVID-19 hoạt động trở lại.
Những nhà máy này phải được Ủy ban chuyên trách quốc gia đánh giá về công tác phòng ngừa dịch bệnh.
và mức độ rủi ro lây nhiễm dịch COVID-19 trước khi mở cửa hoạt động trở lại.
Các nhà máy trong vùng đỏ muốn hoạt động lại phải có khu ký túc xá cho người lao động ngay trong khuôn viên nhà máy.